chào mừng quý vị đến với bộ phim thành phố hồ chí minh
Chúng tôi sẽ tập trung phản ánh hiệu quả từ mô hình phòng khám bác sĩ gia đình trong chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Nhưng trước hết, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức đáng quan tâm trong tuần qua.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổng kết 10 năm thực hiện nội quy 11 của Bộ Chính trị và chương trình hành động.
và chương trình hành động số ba mươi một của ban thường vụ thành ủy về công tác phụ nữ trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước giai đoạn hai nghìn bảy hai nghìn mười bảy
Thực hiện nghị quyết, các cấp hội phụ nữ thành phố đã hưởng ứng phong trào thi đua, phụ nữ tích cực học tập, lao động sáng tạo, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Gắn với cuộc vận động học tập và làm theo gương đạo đức Hồ Chí Minh, xây dựng gia đình 503 sạch và thực hiện tốt cuộc vận động.
Ngày tiết kiệm vì phụ nữ nghèo, phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế, vân vân. Qua.
Hoạt động, đã có 37,54% cán bộ hội phụ nữ các cấp được điều động luân chuyển qua công tác đảng, chính quyền và có 2.000 cán bộ nữ các cấp được đưa vào dự nguồn.
Bộ Quốc phòng vừa tổ chức hội nghị quán triệt triển khai kết luận của Thường vụ Quân ủy Trung ương về công tác quản lý.
Sử dụng đất quốc phòng khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Đất tại sân bay Tân Sơn Nhất hiện có khoảng 1.060 hecta.
trong đó đất quốc phòng khu vực sân bay tân sơn nhất hiện có khoảng một sáu mươi hectare

Việc quản lý sử dụng đất quốc phòng là vấn đề lịch sử tồn tại từ sau năm 1975.
Để công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng đúng quy định.
Bộ Quốc phòng đã yêu cầu các đơn vị chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.
Nghị quyết của Quân ủy Trung ương quản lý sử dụng đất quốc phòng.
Riêng với đất quốc phòng thuộc dự án sân golf.
Bộ Quốc phòng đã khẳng định nếu chính phủ quyết định thu hồi thì Bộ Quốc phòng sẽ bàn giao. Chiến dịch tình nguyện năm 2017 với chủ đề chung tay xây dựng nông thôn mới, thành phố đã tiếp nhận hơn 100.000 lượt chiến sĩ, đóng góp 2 triệu ngày công. Ngoài tham gia ở tất cả 24 quận huyện, chiến dịch còn diễn ra tại các tỉnh và nước bạn Lào. Với các hoạt động như sửa chữa, xây dựng mới cầu, đường.
Tuy mới xuất hiện tại Việt Nam gần 6 năm nay.
Nhưng mô hình phòng khám bác sĩ gia đình đã chiếm được niềm tin và tình cảm của người bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ khi mô hình này ra đời.
Không những chăm sóc sức khỏe tốt cho người dân.
Mô hình này còn góp phần giảm tải cho bệnh viện tuyến cuối.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Bình quân, mỗi ngày phòng khám bác sĩ gia đình Bệnh viện quận 2 đã tiếp đón gần 200 bệnh nhân.
Đến khám tại đây, các bệnh nhân được các bác sĩ gia đình.
Đón ân cần, chu đáo, được chăm sóc, tư vấn, theo dõi và cập nhật liên tục.
Diễn biến sức khỏe, diễn biến của bệnh tật, v.v.
Khám mà thuốc đồ hay là cái gì cho uống rồi cũng thấy cũng khỏe, cũng mạnh. Thành ra tôi cũng theo bác sĩ Linh không. Tôi đi đây hai năm mấy, gần 3 năm, bác sĩ tận tình chăm sóc tốt. Mô hình phòng khám bác sĩ gia đình khi hoạt động có hiệu quả.
Sẽ góp phần nâng cao chất lượng.
Khám chữa bệnh ban đầu, giúp người dân được chăm sóc sức khỏe và phòng bệnh một cách chủ động.
Đồng thời, hoạt động của bác sĩ gia đình sẽ giảm bớt gánh nặng thời gian và công việc.
Cho các bác sĩ chuyên khoa liên quan và tiết kiệm được kinh phí nằm viện cho bệnh nhân.
Kinh phí bảo hiểm y tế.
Và nhiều nghiên cứu trên thế giới cũng đã chứng minh lợi ích của việc phát triển mô hình.
Phòng khám bác sĩ gia đình trong chăm sóc sức khỏe và góp phần xây dựng hệ thống y tế lành mạnh.